hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Về hành vi cố ý gây thương tích, hai đối tượng là Trần Mạnh Cường và Lê Minh Đức, chú thành phố Hà Nội, làm việc tại thành phố Đà Nẵng, tiếp tục thực hiện hành vi đe dọa đánh đập và cướp tài sản.
Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tiến hành bắt giữ hai đối tượng này để làm rõ về vụ việc nêu trên.
Được biết cả hai đối tượng đều đang là nhân viên của một công ty có trụ sở chi nhánh tại xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang.
Theo cơ quan điều tra, vào cuối tháng 7 năm 2018, anh Nguyễn Thanh Ngọc, 44 tuổi, chú quận Liên Chiểu, có vay tiền của công ty nơi mà hai đối tượng Cường và Đức làm việc nhưng chậm trả lãi.
Do đó ngày 22 tháng 7, cả hai đối tượng yêu cầu anh Ngọc trả hết cả tiền gốc lẫn tiền lãi.
Anh Ngọc không có khả năng trả thì bị hai đối tượng hành hung và ép anh Ngọc phải viết giấy cầm xe máy với số tiền là 8 triệu đồng.
Sau đó Cường và Đức thả cho anh Ngọc về nhưng vẫn giữ lại chiếc xe máy hiệu Vision.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Trong thời gian gần đây, trên địa bàn huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai liên tục xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản hết sức manh động, gây bức xúc cho người dân.
Trước tình hình trên, Công an huyện Cẩm Mỹ đã tăng cường công tác tuần tra, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc, nâng cao cảnh giác, phòng ngừa tội phạm, tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Hai đối tượng Đoàn Minh Đức và Nguyễn Ngọc Nhã cùng chú tại huyện Cẩm Mỹ vừa bị truy bắt nóng về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 28 tháng 7, Đức chở Nhã đến trụ ATM ở xã Xuân Tây, huyện Cẩm Mỹ để rút tiền.
Tại đây, cả hai đã gặp ông Sì A Nhì, chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Yang Simao, quốc tịch Trung Quốc, đang rút tiền.
Do không thạo việc rút tiền từ trụ ATM nên ông Yang Simao có nhờ Nhã hướng dẫn việc rút tiền.
Sau khi rút được số tiền 8,5 triệu đồng, ông Mao đưa lại cho ông Nhì cầm đếm.
Khi quan sát, thấy ông Nhì cầm số tiền nhiều nên Nhã nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Ngay lập tức, Nhã đã giật số tiền trên tay của ông Nhì rồi cùng với Đức điều khiển xe tẩu thoát.
Sau khi cướp được tiền, Nhã chia lại cho Đức 2 triệu đồng, số còn lại Nhã dùng vào việc trả nợ và mua ma túy sử dụng.
Công an huyện Cẩm Mỹ đã nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng này.
Thu giữ số tiền 4 triệu đồng cùng chiếc xe mà các đối tượng dùng để đi gây án. Khi tôi rút dùng cho họ được đâu 3-4 lần thì tôi nhìn lại đằng sau.
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo